Olympic tin học quốc tế năm 2018 đã khép lại một mùa Olympic khu vực và quốc tế thành công.
Cho các đội tuyển quốc gia Việt Nam khi cả bốn thí sinh dự thi đều đã giành được huy chương.
Ghi nhận tại lễ đón đoàn của Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa diễn ra chiều ngày hôm qua, 8 tháng 9.
Đức Thắng là thành viên duy nhất của Việt Nam giành được tấm huy chương vàng trong kỳ thi.
Olympic tin học quốc tế năm 2018. Ba thành viên còn lại đã đạt một huy chương bạc.
Hai huy chương đồng. Với thành tích này, đoàn Việt Nam xếp thứ 12 thế giới và thứ hai khu vực.
Đông Nam Á. Không chỉ mang vinh quang về cho Việt Nam, đây còn là cơ hội để học sinh thử sức mình.
So với bạn bè trên thế giới. Như vậy là một mùa Olympic khu vực và quốc tế năm 2018 đã khép lại.
Đầy thành công với các đội tuyển quốc gia Việt Nam. Tất cả 38 trên 38 thí sinh dự thi đều đạt huy chương.
Ba huy chương vàng, 14 huy chương bạc, 11 huy chương đồng. Kết quả này tiếp tục khẳng định vị thế.
của học sinh phổ chức
Sinh phổ thông Việt Nam trên đấu trường trí tuệ quốc tế.